Tại điểm tiêm này, người dân đã ý thức hơn trong việc xếp hàng, giữ khoảng cách khi làm thủ tục tiêm vaccine. Cái đảm bảo như này thì theo tôi thấy cũng rất là tốt, nhưng mà cũng không thể tránh được cái sự đông đúc, mặc dù là đã được phân chia giờ theo từng đơn vị một. Đấy, ví dụ như đơn vị của tôi là 9 giờ. Đấy, thì là chúng tôi cũng đúng 9 giờ mới dám đến.
Để đảm bảo tốt công tác phòng dịch, tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh khi người dân đến điểm tiêm vaccine.
Trung tâm Y tế quận Hoàn Kiếm đã đặt 7 điểm tiêm trên địa bàn quận, phân chia nhóm người tiêm theo từng giờ.
Thiết lập khoảng cách an toàn và sắp xếp đường đi một chiều.
Nó phải phối hợp đồng bộ giữa cả những cái đơn vị được tiêm.
Bởi vì người dân, thế rồi là cái cơ quan đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn.
Thì chúng tôi cũng phải có những cái rút kinh nghiệm.
Bởi vì sao?
Giả sử một cái nhóm là chúng ta mời từ 8 giờ đến 9 giờ.
Một nhóm từ 9 giờ đến 10 giờ ví dụ thế.
Thì cái nhóm 9 đến 10 giờ, cái nhóm 8 9 giờ họ lại đi đến 9 đến 10 giờ.
Thành ra nó gây ùn tắc đầu giờ.
Thì cái việc này là cái việc mà các cái điểm tiêm.
Là mời đối tượng phải quán triệt rất kỹ cái việc khung giờ ra.
Để đảm bảo được cái mật độ người ra để đảm bảo giãn cách.

Nhận của phóng viên tại điểm tiêm trường tiểu học Thịnh Hào.
Quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Mặc dù được cán bộ y tế nhắc nhở liên tục.
Nhưng vẫn còn tình trạng người dân không chấp hành việc giữ khoảng cách.
Theo chuyên gia về dịch tễ.
Ý thức phòng dịch của người dân là rất quan trọng.
Nếu không thực hiện thông điệp 5K và sàng lọc các yếu tố dịch tễ.
Theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Thì dịch là rất lớn.
Cái điều cần thiết đây là chúng ta phải có cái sự sàng lọc.
Phân luồng ngay từ đầu liên quan đến chuyện là có đến từ vùng dịch tễ hay không, có.
Đến từ cái khu vực phong tỏa hay không.
Có đến từ cái chỗ gọi là nguy cơ hay không?
Sau đó là chúng ta đến vấn đề thứ hai là liên quan đến đảm bảo cái an toàn ở tại nơi tiêm.
Đảm bảo về vấn đề phân luồng.
Đảm bảo về vấn đề thực hiện tốt 5K.
Và đảm bảo về vấn đề các cái nguyên tắc đã được Bộ Y tế đưa ra.
Trong cái hướng dẫn điểm tiêm an toàn.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine COVID-19 đang tiếp tục triển khai.
Tại các tỉnh thành trên cả nước.
Thế nhưng, để có được tấm khiên vững chắc ngăn chặn đại dịch.
Thì ngoài nỗ lực của các cơ quan chức năng.
Biện pháp mấu chốt và quan trọng vẫn là ý thức của người dân.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác.
Một người đàn ông ở huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Đã bị Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh này ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính 7,5 triệu đồng.
Về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo.
Thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống.
Xúc phạm uy tín của cơ quan, tổ chức, danh dự, nhân phẩm cá nhân.
Từ cuối tháng 7 đến đầu tháng 8 năm hai nghìn.
Người này đã sử dụng tài khoản Facebook.
Thường xuyên cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo.
Thông tin xuyên tạc, sai sự thật liên quan đến việc áp dụng chỉ thị 16 tại địa phương.
Đồng thời còn chia sẻ nhiều bài viết kèm theo những lời lẽ xúc phạm.
Đến danh dự nhân phẩm của lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Gây hoang mang bất bình trong dư luận quần chúng nhân dân.
Làm việc với cơ quan chức năng, người đàn ông này đã thừa nhận hành vi của mình.
Cùng với hành vi đăng tải thông tin xúc phạm lực lượng phòng chống dịch covid mười chín.
Công an thành phố Cần Thơ đã triệu tập và xử phạt một cá nhân.
Tại trụ sở công an xã Trường Long, huyện Phong Điền.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an thành phố Cần Thơ đã làm việc với một cô gái sinh năm 1994.
trú tại huyện Phong Điền.
Người này đã thừa nhận việc sử dụng.
Tài khoản Facebook cá nhân bình luận với nội dung xúc phạm lực lượng phòng chống dịch.
Đồng thời cũng nhận thức được việc đăng tải thông tin như trên là không đúng.
Người vi phạm đã viết cam kết không tái phạm, đồng thời gỡ bỏ các nội dung đã đăng tải.
Một nhóm đối tượng đang ở độ tuổi vị thành niên.
Mang theo nhiều hung khí tụ tập đi xe máy, lạng lách đánh võng.
Thậm chí có các hành vi chọc gẹo gây sự với người tham gia giao thông.
Vừa được đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam phát hiện xử lý.
Đây là nhóm đối tượng đang ở độ tuổi vị thành niên.
Trong đó nhỏ nhất mới 15 tuổi, không nghề nghiệp.
Thường xuyên lêu lỏng, tụ tập và có hành vi vi phạm pháp luật.
Qua công tác nắm tình hình và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Tối mùng 5 tháng 8, các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý đã triển khai phương án.
Bắt 15 đối tượng, thu giữ 8 dao phóng lợn và 12 chiếc xe máy.
Trong quá trình đấu tranh bắt giữ các nhóm đối tượng trên thì gặp rất nhiều các khó khăn.
Vì nhóm đối tượng này là thường không phải là nằm trên địa bàn thành phố Phủ Lý mà toàn là từ nơi khác đến.
Với tinh thần quyết tâm thì các cán bộ chiến sĩ trong đội cảnh sát hình sự.
Đã quyết tâm đấu tranh quyết liệt để triệt phá.
Qua đấu tranh, cơ quan công an đã làm rõ.
Trần Văn Dũng sinh năm 2003, trú tại xã Văn Xá, huyện Kim Bảng.
Đã thành lập nhóm kín Hà Nam Racing.
Để trao đổi và tập hợp đồng bọn nhằm rủ dê các đối tượng khác tham gia.
Dũng cùng Đinh Văn Huy, chú thị xã Duy Tiên đã chuẩn bị dao phóng lợn.
Đến tối mùng 1 tháng 8 năm 2021, Dũng cùng đồng bọn đã mang hung khí.
Điều khiển xe máy đến điểm hẹn gần khu vực chùa Bà Đanh, Kim Bảng.
Sau đó tụ tập đi xe máy, lạng lách đánh võng và có các hành vi chọc ghẹo gây sự với người tham gia giao thông.
Trong thời gian qua thì cháu tụ tập khoảng.
Anh em bạn bè khoảng 15 xe tụ tập cầm phóng lợn gây rối trật tự an ninh.
Với tình hình trên thì tôi khuyên tất cả những phụ huynh quản lý các cháu chặt chẽ.
Không để các cháu mà thường xuyên lên mạng để tụ tập và nhất là vào buổi tối thì nên quản lý các cháu chặt chẽ hơn.
Đáng lên án hơn.
Khi dịch covid mười chín.
Diễn biến phức tạp.
Chính quyền và nhân dân đang gồng mình phòng chống.
Ngăn chặn lây lan của dịch bệnh.
Thì các thanh thiếu niên trên lại tụ tập không những gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Mà còn gây nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cho chính bản thân và cộng đồng.
Việc ngăn chặn bắt giữ các đối tượng này được nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục tập trung truy bắt các đối tượng liên quan và hoàn thiện hồ sơ xử lý nghiêm minh hành vi gây dối trật tự công cộng của nhóm đối tượng này.
Đã bắt được nghi phạm liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng khiến ba người trong một gia đình ở Bắc Giang thương vong.
Cụ thể, lực lượng công an huyện Yên Dũng đã phối hợp với công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ được Nguyễn Hữu Phú.
Trú tại huyện Yên Dũng, tại dãy núi thuộc tiểu khu 5, thị trấn Nham Biển vào tối ngày hôm qua,
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 9 tháng 8, Nguyễn Hữu Phú sang nhà hàng xóm ở đối diện.
Rồi dùng dao truy sát cả gia đình này khiến một người thiệt mạng và hai người khác bị thương.
Nguyên nhân vụ truy sát được xác định ban đầu là do mâu thuẫn nhỏ giữa hai gia đình.
Cơ quan công an cũng đã mời được người nhà của nghi phạm và nạn nhân đến làm việc để phục vụ công tác điều tra, làm rõ vụ án mạng.
Tổ chức chơi hụi, thu tiền hụi nhưng sử dụng không đúng mục đích dẫn đến việc không thể chi trả hơn 5 tỷ đồng.
Nguyễn Thị Kim Anh ở huyện Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khởi tố bắt tạm giam.
để tiến hành điều tra về hành vi

Kim Anh tiếp tục thu tiền của nhiều người, dẫn đến việc nợ hụi trên 5 tỷ đồng.
Quá trình làm việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã thu giữ được 6 cuốn sổ.
Mà đối tượng dùng để ghi nhận việc thu tiền của 63 người chơi.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Hà Văn Huân, chú tại thành phố Phúc Yên.
Tỉnh Vĩnh Phúc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên khởi tố để điều tra.
Theo điều tra ban đầu, Hà Văn Huân thông qua nhiều mối quan hệ đã vay 500 triệu đồng.
Của chị Triệu Thị Hiên ở thành phố Vĩnh Yên và thế chấp bằng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đứng tên hộ ông Hà Văn Đoàn là bố đẻ của Huân.
Đến hẹn trả tiền, chị Hiên nhiều lần liên lạc với Huân để đòi nhưng không liên lạc được.
Nên đã làm đơn trình báo với cơ quan công an.
Quá trình điều tra xác định, Huân đã sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Của hộ ông Hà Văn Đoàn để vay tiền.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý.